Vờ chết vì Covid-19 để lừa đảo Dương Văn Hiền sinh năm 1986 ở thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau một thời gian quen biết với chị Lê Thị Khái là công nhân làm việc tại một công ty trên địa bàn huyện Bình Xuyên.
Hiền đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào đầu năm 2022, lấy lý do là muốn mua xe máy cho chị Khái nhưng còn thiếu tiền.
Hiền đã vay của chị Khái gần 16 triệu đồng.
Tiếp đó vào sáng ngày 16 tháng 1, Hiền tiếp tục gọi điện mượn xe máy của chị Khái rồi mang đi bán được hơn 7 triệu đồng.
Khi bị chị Khái gọi điện đòi xe, Hiền đã lấy lý do bị dương tính với Covid-19 nên phải đi cách ly.
Sau đó Hiền tiếp tục giả giọng người khác nói dối là mình đã bị chết do dịch bệnh covid mười chín.
Nhằm mục đích cắt đứt quan hệ với chị Khái để chiếm đoạt toàn bộ số tài sản đã vay mượn.
Nghi ngờ về hành vi của Hiền, chị Khai đã đi trình báo sự việc tới cơ quan công an.